Và để hạn chế tới mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cơn bão mạnh và hiếm, cơn bão Tempin gây ra.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu đã cùng với các ngành các cấp tổ chức di rời hàng ngàn người dân.
Từ các vùng giáp biển vào sâu trong đất liền.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV Bạc Liêu về không khí rất khẩn trương thực hiện công tác này.
Phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu là một trong số những địa phương tiếp giáp với Biển Đông của tỉnh Bạc Liêu với hơn 14.000 khẩu.
Để hạn chế tới mức thấp nhất thiệt hại về người do bão Tembin gây ra, lực lượng chức năng đã tập trung toàn bộ lực lượng xuống từng hộ dân.
Để tuyên truyền vận động người dân, đặc biệt là ở các ấp giáp biển, nhanh chóng vào sâu trong đất liền trú bão.
Theo kế hoạch, trong chiều ngày 25 và rạng sáng ngày 26 tháng 12, các lực lượng chức năng sẽ tổ chức di rời gần 4.000 người dân.
Vào trú bão tại các trường học, cơ quan ban ngành của thành phố Bạc Liêu.
Bên cạnh đó, tại hai huyện còn lại giáp biển của tỉnh là huyện Hòa Bình và huyện Đông Hải, Công an tỉnh cũng chỉ đạo huy động toàn bộ lực lượng.
Tổ chức di rời hàng ngàn người dân tìm nơi trú bão an toàn, bố trí các phương tiện nhanh chóng vận chuyển người dân vào sâu trong đất liền.
Sắp xếp các chỗ nghỉ ngơi cho bà con nhân dân được an toàn, đảm bảo các điều kiện khác cho người dân khi tham gia tránh bão.
Như ăn uống, ngủ nghỉ, phòng ngừa dịch bệnh. Nhanh chóng gia cố lại các căn nhà của người dân, tổ chức tuần tra kiểm soát, đảm bảo tuyệt đối tình.
Hình an ninh trật tự tại các khu vực nhà dân đã di rời cũng như những nơi người đang trú bão.
Cũng từ cái tình hình này thì chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch để phối hợp với lại đồn biên phòng, hải đội và thành đội.
Và lực lượng dân quân tự vệ của phường, phường đội và ban quản lý phố cùng với lực lượng công an là tuần tra 24 trên 24.
Tuần tra khắp các tuyến và chủ yếu là đặc biệt chỗ tuyến là chúng tôi di dân đi để nhằm đảm bảo tài sản của nhân dân.
Khi đã di.
Dân đi thì không còn ai để ở lại giữ nữa, thì chúng tôi làm sao phải đảm bảo giữ vững cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Không để xảy ra tình trạng mất cấp để tránh mất mát tài sản của bà con.
Kính thưa các đồng chí và các bạn, tính đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã bắt đầu có mưa.
Các lực lượng chức năng của tỉnh vẫn đang tiếp tục vận động và bắt buộc người dân nhanh chóng vào sâu trong đất liền để tránh bão.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do bão Tembin gây ra trên địa bàn của tỉnh.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên Hải Linh với những thông tin mà anh vừa cung cấp.
Cùng với Bạc Liêu thì Cà Mau cũng được dự báo là nằm trong tâm bão.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng cũng như người dân Cà Mau đã sẵn sàng ứng phó với bão số 16.
Và ngay bây giờ thì chúng tôi đã kết nối được điện thoại trực tiếp với phóng viên Hoàng Giang ANTV Cà Mau.
Để biết rõ hơn về công tác ứng phó với cơn bão 16 tại địa phương này.
Vâng, xin chào anh Hoàng Giang ạ.
Dạ, chào chị Linh Chi ạ.
Vâng thưa anh, bão số 16 được dự báo sẽ đổ bộ vào đất liền nước ta trong đêm nay.
Trong đó Cà Mau cũng được dự báo là nằm trong tâm bão.
Vậy xin đồng chí cho biết công tác ứng phó với bão số 16 đến thời điểm này đang được triển khai như thế nào ạ?
Dạ, báo với chị Linh Chi và quý vị khán thính giả.
Cà Mau hiện nay đang có kế hoạch di dời là trên 98.535 người.
Hiện các địa phương đang tiến hành di dời người già và trẻ em sống ven biển.
Nhà cửa đã chằng chống.
Là trên 15.000, 12.432 căn.
Trên tổng số 26.756 căn nhà thuộc diện là phải chằng chống.
Các công trình ven biển đã triển khai gia cố tạm là 8 điểm sạt lở rất nguy hiểm trên đê biển Tây.
Với chiều dài hơn 1,2 km.
Tại một số cái cửa biển lớn của tỉnh Cà Mau như cửa biển Sông Đốc.
Huyện Trần Văn Thời là cửa biển lớn nhất của tỉnh và khu vực.
Vì thế lượng tàu thuyền vào tránh trú rất đông.
Các ngành chức năng rất quyết liệt trong việc triển khai các biện pháp an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã triển khai chỉ đạo Công an tỉnh và Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời.
Tháo dỡ những hàng đáy trái phép thuộc khu vực thị trấn Sông Đốc.
Tránh làm ảnh hưởng đến việc tránh trú của bão của các tàu bè.
Cuối ngày 24 tháng 12, các đơn vị đã liên hệ với trên 600 tàu còn đang ở ngoài khơi.
Khẩn trương vào bờ tránh trú bão.
Có 835 trên 2.000 căn nhà tại địa phương này đã được người dân chằng néo, gia cố.
Nhiều điểm tránh trú bão đã tiếp nhận trên 700 người già.
Và trẻ em vào trú ngụ.
Đặc biệt, tại huyện Năm Căn, vào chiều ngày 24 tháng 12.
Triều cường trên sông Cửa Lớn dâng khá cao, đạt đỉnh triều 1,41 m vào lúc 17 giờ 15 phút.
Tôi được biết là lực lượng công an Cà Mau cũng đã ra quân triển khai nhiều phương án giúp dân.
Sẵn sàng ứng phó khi bão đổ bộ vào đất liền.
Vậy đồng chí có thể thông tin thêm về công tác giúp dân ứng phó với bão của lực lượng công an không ạ? À,
Công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị huyện thành phố phân công 450 lực lượng đứng chân trên các địa bàn.
Trọng điểm, cử 2 tàu cano đổ quân đảm bảo giữ vững an ninh, ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn của tỉnh.
Ngoài ra còn chủ động phối hợp với lực lượng quân đội, biên phòng, chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền.
Kiểm đếm số tàu thuyền, ngư phủ, kiên quyết di dời dân ra các khu vực xung yếu có nguy cơ sạt lở.
ngập úng đến nơi an toàn khi có tình huống xảy ra.
Đã phối hợp giúp nhân dân thực hiện việc chồng chắn nhà cửa, đã chằng chống là 7.358 căn nhà.
Các lực lượng công an đang cùng với chính quyền địa phương tiếp tục giúp nhân dân đảm bảo an toàn nhà cửa và tài sản cho nhân dân.
Thực hiện việc di dời, sơ tán dân đã di dời 1.908 hộ, đang tiếp tục tuyên truyền vận động người dân di dời.
Đối với những trường hợp không chịu di dời sẽ.
Biện pháp cưỡng chế trước khi bão đổ bộ vào đất liền.
Tính đến 10 giờ ngày 25 tháng 12, tình hình trên địa bàn của tỉnh tương đối ổn định, chưa có thiệt hại về người và tài sản.
xin cảm ơn những thông tin mà phóng viên hoàng giang vừa cung cấp
Chúng tôi sẽ còn chờ đợi những thông tin mới hơn từ anh trong các bản tin tiếp theo.
Trước khả năng bão số 16 ảnh hưởng trực tiếp đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Các địa phương, cơ quan đơn vị trong tỉnh hiện đã chủ động triển khai các biện pháp phòng chống bão.
Trong đó sơ tán dân khỏi vùng nguy hiểm.
Hỗ trợ nhân viên y tế cho Côn Đảo bảo vệ nhà giàn DK1.
Dừng các hoạt động khai thác dầu khí và hỗ trợ tàu thuyền đang kẹt trên biển là những công tác được xem là cấp bách nhất.
Các cơ quan chức năng đã thông báo liên tục cho các phương tiện tàu thuyền hướng di chuyển của bão.
Để chủ động tìm nơi tránh trú an toàn, đồng thời nghiêm cấm các tàu thuyền ra khơi trong thời điểm này.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn của các phường xã tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Để theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, chủ động các phương án di dời và ứng phó với các tình huống có thể xảy ra. Dằng chống nhà cửa thì người dân người ta đã có ý thức rồi, nhưng mà đối với những nhà mà nhà tạm thì không dằng chống nữa. Chúng tôi kiên quyết là cho đi luôn. Trừ những nhà cấp 4 mà nó có khả năng là dằng chống được thì mới dằng chống ở, chứ nhà tạm tạm là có kế hoạch di dời hết. Lương thực thì đã chuẩn bị cơ bản rồi. Còn tất cả những cái nhà cao tầng, những cái nhà kiên cố là đã có địa chỉ hết, người dân ở gần đó sẽ sơ tán vào đó. Tất cả những cái gì.
Đời sống nhân dân thì phải chuẩn bị, đặc biệt là an ninh trật tự. Khi mà đi thì phải đảm bảo không để nhà cửa người ta mất cắp.
Vấn đề là thông tin liên lạc phải đảm bảo cho bà con. Và cái cuối cùng nữa là rất quan trọng là đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho bà con.
Là từ cái tổ dân cư, khu dân cư là trên hệ thống truyền thanh liên tục để cập nhật bão để bà con có ý thức để phòng tránh bão.
Ngay trong ngày hôm qua, vùng 2 Hải quân cũng đã thành lập hai đoàn đi kiểm tra hướng dẫn từng cơ quan đơn vị trong vùng về công tác phòng chống bão.
Tổ chức di chuyển cơ sở vật chất và phương tiện, chằng buộc phòng chống tốc mái, chống sụt lún, chống ngập các công trình doanh trại, đảm bảo an toàn cho người và vũ khí trang bị kỹ thuật của đơn vị.
Toàn bộ lực lượng của Bộ Tư lệnh Vùng 2 đã triển khai cơ bản hoàn tất cái công tác phòng chống bão cho tất cả các cái lực lượng, cả lực lượng trên biển, lực lượng tàu và lực lượng tại bờ.
Đã triển khai cho các đơn vị phối hợp hiệp đồng với các địa phương.
Để sẵn sàng phương án hỗ trợ với các địa phương, giúp địa phương trong công tác phòng chống bão.
Các cái lực lượng tàu thì đã về vị trí an toàn, lực lượng nhà giàn thì đã chuẩn bị xong và sẵn sàng chống bão.
Bộ Tư lệnh Vùng 2 thực hiện duy trì liên tục hệ thống thông tin liên lạc, đảm bảo cho việc điều hành trong toàn lực lượng.
Đến thời điểm hiện tại, 100% quân số đã có mặt ở đơn vị.
Các đơn vị ngoài khơi, đơn vị làm nhiệm vụ trực biển đã rà soát điều chỉnh kế hoạch.
Chống bão cho phù hợp với tình hình thực tế.
Đối với các nhà giàn, tiếp tục củng cố các trang bị phương tiện và chằng chống nhằm đảm bảo an toàn.
Trước mắt, vùng 2 Hải quân đã điều 10 tàu tham gia với Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Để sẵn sàng ứng phó với công tác tìm kiếm cứu nạn.
Đối với các tàu đang thực hiện nhiệm vụ trên biển, khẩn trương di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Các tàu gần bờ về khu tránh trú bão theo quy định.
Theo báo cáo của các cơ quan đơn vị khu dân cư về tình hình ứng phó với bão số 16 tại huyện Côn Đảo.
Đến 12 giờ trưa hôm qua, khoảng 1.800 người dân ở các địa bàn sung yếu trên địa bàn huyện Côn Đảo đã di rời đến nơi an toàn.
Song song đó, các cán bộ chiến sĩ các đơn vị lực lượng vũ trang cũng đã giúp dân chằng néo nhà cửa.
Di rời toàn bộ tài sản có giá trị, tránh trường hợp mưa lớn gây ngập lụt hư hỏng tài sản của nhân dân.
Vâng, mặc dù vùng tâm bão khi đổ bộ vào.
Đất liền được dự báo là khu vực các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau và Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuy nhiên, do đây là cơn bão mạnh nên vùng ảnh hưởng của nó còn rộng hơn rất nhiều.
Chính vì vậy, dù là khu vực hiếm khi gặp bão nhưng ngay sau khi nhận được thông tin về cơn bão số 16.
Các tỉnh thành khác ở khu vực Nam Bộ cũng đã tích cực triển khai các biện pháp phòng chống ứng phó với bão ngay từ sáng sớm ngày hôm nay.
Tại Tiền Giang, lực lượng chức năng quyết tâm hoàn tất việc di rời 39.000 người dân nằm trong vùng ảnh hưởng của bão.
Trước 14 giờ chiều nay. Hiện các địa phương ven biển của tỉnh Tiền Giang đã chuẩn bị sẵn các điểm di rời dân.
Chính quyền thành phố Mỹ Tho đã vận động người dân trăng kéo, gia cố hơn 800 bè nuôi cá.
Chiều qua 24 tháng 12, lãnh đạo tỉnh đã đi kiểm tra việc gia cố những điểm sung yếu của tuyến đê tại xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông.
Và kiểm tra việc đóng giảm gia cố cầu dẫn.
Và phao nổi bến phà Tân Long, huyện Tân Phú Đông, đảm bảo nhu cầu sơ tán người dân khi có bão đổ bộ đất liền. Tại Kiên Giang, đến sáng sớm nay, 2.600 phương tiện tàu thuyền đánh bắt xa bờ của huyện đảo Phú Quốc đã được kêu gọi về nơi trú tránh.
Số ít còn lại đã được thông tin và đang di chuyển về nơi tránh trú.
Huyện đảo cũng đã lên phương án di rời khoảng 3 hộ dân ở các khu vực sung yếu ven biển.
Về tạm trú tại các khu vực trường học và trụ sở văn phòng Ủy ban nhân dân các xã, thị.
trên hai trăm linh bẻ cá của huyện đào phú quốc
Cá của ngư dân cũng đã được hướng dẫn chẳng chống.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc cũng khuyến cáo các khu du lịch không để người dân xuống tắm biển.
Tại tp hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã chỉ đạo các trường từ mầm non cho đến trung học phổ thông.
Cho học sinh nghỉ học từ chiều nay 25 tháng 12 đến hết ngày mai 26 tháng 12 để đảm bảo an toàn khi bão đổ bộ.
Riêng học sinh ở huyện Cần Giờ nghỉ học ngay từ sáng nay 25 tháng 12.
Các đơn vị giáo dục không tổ chức hoạt động sinh hoạt ngoại khóa, tham quan, dã ngoại.
Tại địa bàn huyện Cần Giờ và các nơi khác trong thời gian có bão.
Cho đến khi cơ quan chức năng có thông tin cụ thể về thời tiết đảm bảo an toàn.
Những thông tin về cơn bão số 16, bão Tempin sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin được chuyển sang các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt quả tang đối tượng Giàng A Đua.
Chú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 20 bánh heroin, 387 viên ma túy tổng hợp và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Và đây là vụ án có số lượng heroin lớn nhất từ trước đến nay mà công an tỉnh Yên Bái đã thu giữ được.
Tại cơ quan điều tra, Giàng A Đua khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho Mùa Thị Sao.
Còn gọi là Mùa Y Chu, chú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Từ xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đến huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái với tiền công là 60 triệu đồng.
Và trước khi Đua bị bắt thì Sao đang ở một tại nhà nghỉ ở khu vực huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Giáp danh giữa tỉnh Sơn La và Phú Thọ. Căn cứ vào lời khai của Giàng A Đua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái đã truy tìm, phát hiện và yêu cầu Mùa Thị Sao về cơ quan điều tra để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Mùa Thị Sao đã thừa nhận những nội dung như Đua đã khai.
Hiện công an tỉnh Yên Bái đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Thuê xe taxi vận chuyển 690 thỏi thuốc nổ công nghiệp TNT, tổng trọng lượng 138 kg từ Quảng Ninh về Hải Dương để tiêu thụ.
Đối tượng Nguyễn Thị Huyền, trú tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã bị tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nguyễn Thị Huyền khai nhận mua số thuốc nổ này.
Vận chuyển số thuốc nổ này cho một người phụ nữ từ Yên Tử, Quảng Ninh về địa bàn huyện Kinh Môn, Hải Dương để tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển thuốc nổ.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 25 tháng 12.
Những diễn biến mới nhất về cơn bão số 16 cũng như các thông tin đáng chú ý về tình hình an ninh trật tự.
Sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong bản tin lúc 14 h 55 chiều nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.
Còn ngay bây giờ, mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Thu Thủy và anh Anh Vũ.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những thông tin mà chị vừa gửi tới quý vị khán giả.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Văn Hải, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Kép, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về tội cướp tài sản. Đối tượng này cao 1m60, sống mũi thẳng, dái tay trúc, có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước đuôi mắt phải.
Và có xăm hình chữ tốt, chữ nho ở mu bàn chân.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang cũng ra quyết định truy nã.
Đối với một đối tượng người nước ngoài về tội trộm cắp tài sản.
Đó là đối tượng Liao Changwei, sinh năm 1977, cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang là đối tượng Vũ Hồng Đức, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Thượng.
Xã Lan Mẫu, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.